Trước đó vào khuya đêm qua, người dân sinh sống trên địa bàn nghe tiếng hô hoán nên chạy ra kiểm tra, phát hiện người phụ nữ tử vong ở trước nhà, trên người có vết thương.
Cạnh đó là chồng của người phụ nữ nói trên và một người phụ nữ khác cũng bị thương.
Nhận được tin báo, công an phường An Lạc A phối hợp với công an quận Bình Tân truy xét nhanh vụ việc.
Bước đầu lực lượng công an xác định do mâu thuẫn trong việc nuôi chó, nghi can dùng kéo đâm các nạn nhân là người đàn ông 34 tuổi sinh sống ở căn nhà bên cạnh.
Sau hơn 4 ngày truy xét, sáng ngày hôm nay, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã làm rõ và tạm giữ một số thanh thiếu niên mang theo hung khí đuổi đánh nhau, gây rối trật tự công cộng tại nhiều tuyến phố trung tâm.
Rạng sáng ngày 31 tháng 3, nhóm thanh thiếu niên khoảng hơn 30 đối tượng do Cao Trí Kiên, 17 tuổi, đứng ra tụ tập đã điều khiển nhiều xe máy mang theo hung khí đuổi đánh nhau, gây rối trật tự công cộng trên tuyến đường Bạch Đằng, Như Nguyệt và nhiều tuyến phố khác.
Tại cơ quan công an, Kiên thừa nhận.
Do mâu thuẫn của một người bạn trong nhóm nên Kiên đã tập hợp bạn bè, chia nhau tự chuẩn bị hung khí và hẹn tụ tập sử dụng nhiều xe máy độ chế, đua xe, lạng lách đánh võng qua nhiều tuyến phố.
Hiện công an quận Hải Châu đang tiếp tục mở rộng và truy xét các đối tượng còn lại.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp cùng các lực lượng chức năng thuộc công an hai nước Việt Nam, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vừa bắt giữ thành công hai đối tượng người Lào về hành vi mua bán.

Trong quá trình thẩm tra thiết kế, dự toán xây dựng các gói thầu về đầu tư công trình xây dựng trên địa bàn tỉnh An Giang.
Hai bị can đã thẩm tra thiết kế, dự toán xây dựng không đúng quy định của pháp luật.
Dẫn đến gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của hai bị can, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Để phục vụ công tác điều tra. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.